Liên thông là hình thức giáo dục rất quan trọng nhằm giải quyết vấn đề học phổ thông lên đại học.
Trong đó có học nghề. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh điều này tại buổi gặp mặt.
Nhà giáo, cán bộ quản lý giáo dục tiêu biểu nhân kỷ niệm 36 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Phát biểu tại buổi gặp hơn 200 các thầy cô giáo tiêu biểu, đại diện cho 1,4 triệu nhà giáo.
Cán bộ quản lý giáo dục trong cả nước. Thủ tướng đã biểu dương thành tích của các thầy cô trong.
Sự nghiệp trồng người, đánh giá cao ý chí của người đứng đầu, nhất là về tài chính. Thủ tướng.
Yêu cầu ngành giáo dục cần nghiên cứu mô hình tự chủ tài chính và cần phải đào tạo theo nhu cầu của xã hội.